Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương tiên phong thông qua chính sách đặc thù.
Nhằm thu hút, giữ chân nhân lực cho y tế cơ sở.
Tuy nhiên, bên cạnh những kỳ vọng và vui mừng, ở đâu đó vẫn còn có những tiếng thở dài.
Ngày 7 tháng 4 vừa qua, thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tiên thông qua chính sách đặc thù.
Giúp củng cố nâng cao năng lực trạm y tế trên địa bàn.
Sở Y tế thành phố đánh giá đây là một tín hiệu tích cực cho thấy y tế cơ sở sẽ khởi sắc.
Khi thu hút và giữ chân được nhân viên y tế.
Về mức hỗ trợ cụ thể, bác sĩ đang trong thời gian tham gia chương trình thí điểm thực hành.
Tại bệnh viện đa khoa gắn với trạm y tế, nhận 60 triệu đồng trong 18 tháng.
Điều dưỡng và hộ sinh nhận 30 triệu đồng trong 9 tháng.
Nhân viên y tế về hưu có chuyên môn, bác sĩ tham gia các trạm y tế hưởng lương 9 triệu đồng một tháng.
Người có chuyên môn y tế khác, trình độ từ cao đẳng trở lên hoặc trung cấp y sĩ nhận mức lương 7 triệu đồng một tháng.
Ngoài ra, thành phố cũng sẽ hỗ trợ nhân viên vệ sinh, bảo vệ làm việc tại trạm y tế 5,5 triệu đồng một tháng.
Thành phố Hồ Chí Minh dự trù mỗi năm chi khoảng 138 tỷ để thực hiện các chính sách trên.
Thí điểm đến hết năm hai nghìn hai mươi.
Tuy nhiên, một số nhân viên trạm y tế tâm tư khi cho rằng.
Các chính sách mới dường như bỏ quên những người đã gắn bó và đang cống hiến.
Ở 310 trạm y tế phường, xã toàn thành phố.
Họ cho rằng bác sĩ trẻ được quan tâm là đúng vì sự năng động sáng tạo.
Đặc biệt nhanh nhạy về công nghệ thông tin.
Một bác sĩ nói. Thế nhưng, những người đã làm việc 5 đến 7 năm với trạm.
Lăn xả trong đại dịch mà chế độ vẫn không khác gì trước đây thì khó tránh được tủi thân.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp Hcm cho rằng.
Những chính sách y tế nhằm nâng cao chất lượng, tạo nguồn.
Cho y tế cơ sở của tp hcm vừa qua là tích cực nhưng chưa bền vững.
Ông phân tích, cán bộ y tế khi về hưu không thể gắn bó lâu dài với công việc do tuổi tác và sức khỏe.
Bác sĩ trẻ vừa ra trường, được đãi ngộ với kinh phí lớn nhưng chưa hẳn.
Sẽ ở lại trạm sau khi hoàn thành việc lấy chứng chỉ hành nghề.
Ông nói, như vậy gắn bó nhất với trạm y tế vẫn chính là những nhân viên y tế đang cống hiến.
Muốn bền vững, chúng ta cũng phải quan tâm đến những người đang làm hoặc cam kết gắn bó lâu dài.
Tại y tế cơ sở.
Cũng theo Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trạm y tế cần được nâng cao vị thế trong mắt người dân.
Cũng như trong chính ngành y tế bằng việc được trao quyền, nâng cao tay nghề.
Được mở rộng danh mục kỹ thuật, tăng thuốc men về cho trạm.
Từ đó, y tế cơ sở tạo được người dân tin tưởng, nhân viên có nguồn thu nhập tốt, tay nghề cũng được nâng cao.
Đại diện một trung tâm y tế tại tp hcm cho hay.
Hy vọng trong thời gian tới, thành phố sẽ có thêm chính sách đặc thù.
Cho tất cả nhân viên y tế, đặc biệt là đối với trạm y tế để họ có thu nhập ổn định.
An tâm chăm sóc sức khỏe người dân.